Lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đi kiểm tra công trường của công trình hầm chui Điện Biên Phủ.
Nhằm đôn đốc các đơn vị thi công bảo đảm đúng tiến độ, kịp đưa công trình vào phục vụ tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn
Tặng quà và động viên đơn vị thi công, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa ghi nhận những nỗ lực thi công.
Đẩy nhanh tiến độ công trình của đơn vị thi công và các nhà thầu phụ tại công trình hầm chui Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, lãnh đạo thành phố lưu ý tổ chức phân luồng giao thông hợp lý để tránh xảy ra tình trạng ùn tắc.
Bảo đảm thi công thảm nhựa đúng quy trình, không để ảnh hưởng đến chất lượng công trình.
Đặc biệt, yêu cầu Sở Giao thông Vận tải nhanh chóng tổ chức thi công phân làn, cắm biển báo giao thông đầy đủ.
Không để xảy ra tình trạng mất an toàn giao thông khi thông xe qua nút giao thông.
Theo Ban Quản lý xây dựng cơ sở hạ tầng ưu tiên Đà Nẵng, hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Tuyến hầm mở và kín đã được thảm nhựa và đang hoàn tất các công đoạn trang trí để có thể kịp thời thông xe kỹ thuật, dự kiến vào ngày 30 tháng 10.
Khởi công từ tháng 12 năm 2016, dự án nút giao thông Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương có chiều dài tuyến xây dựng hầm chui dài 432 mét.
Với tổng vốn đầu tư trên 118 tỷ đồng.
Công trình này đã phải hai lần lùi tiến độ hoàn thành do gặp khó khăn trong thi công.